Lần đầu tiên các sản vật của rừng do chính bà con Hơ re ở miền núi Quảng Ngãi nuôi trồng.
Chăm sóc được bán trong chuỗi hệ thống siêu thị ở các thành phố lớn.
Đây là kết quả bước đầu khá quan trọng trong lộ trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo hướng nâng cao chuỗi giá trị nông sản, tăng lợi nhuận cho người sản xuất của tỉnh Quảng Ngãi.
Lần đầu tiên, nông sản của nông dân vùng cao Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi có mặt tại hệ thống siêu thị Bixi.
Bà Nguyễn Thị Huệ, một người dân ở Đà Nẵng, khi đi vào siêu thị Bixi đã chọn mua ngay các mặt hàng nông sản của nông dân Sơn Hà.
Cũng đi rất là nhiều siêu thị Big C đây, nhưng mà hôm nay ra thấy cái mặt hàng của Quảng Ngãi ra là rau dớn và gà thì có cái mặt hàng khác của Quảng Ngãi như ớt như rồi nữa thì mình thấy là mình rất là an toàn. Mình thấy là người dân Quảng Ngãi.
Của mình bây giờ cũng biết sử dụng cái món hàng đó và đã đưa đi ra các cái địa phương khác. Như địa phương Đà Nẵng đây là một cái siêu thị Big C, là một cái siêu thị lớn mà có cái mặt hàng như đây là mình rất là vui và rất tự hào cho Quảng Ngãi, và rất mình sẵn sàng mình lựa chọn ngay những cái mặt hàng đó.
Hiện tại tập đoàn Bixi Việt Nam đã ký kết hợp đồng và tiếp nhận các mặt hàng nông sản của người Hơ rê, huyện Sơn Hà.
Để bày bán tại các siêu thị Bixi Quy Nhơn, Đà Nẵng và Huế.
Tất cả các hàng hóa đều được kiểm định chất lượng, bảo đảm tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đồng thời giá cả hợp lý nên luôn được người tiêu dùng đón nhận.
Với sự hỗ trợ của nhà nước về con giống, kỹ thuật, lần đầu tiên các mô hình chăn nuôi, sản xuất.
Cung ứng nông sản sạch, an toàn theo chuỗi liên kết đã được triển khai trong cộng đồng người Hơ rê.
Ở miền núi tỉnh Quảng Ngãi.
Mô hình đã làm thay đổi thói quen cố hữu về tự cung, tự cấp của người dân tộc thiểu số ở xã vùng cao.
Từng bước tiến tới sản xuất theo hướng hàng hóa.
Trong cái thời gian tới thì để đảm bảo cái thị trường tiêu thụ ổn định thì chúng tôi sẽ tạo một cái chuỗi kết nối.
Có cái kiểm soát chặt chẽ của các cơ quan chuyên môn từ cái đầu vào, quy trình sản xuất và tới thị trường tiêu thụ.
Và chúng tôi sẽ hỗ trợ cái vốn ban đầu và cái quy trình sản xuất cho người dân.
Để làm sao người dân là họ tiếp cận được với khoa học kỹ thuật và làm sao là thị trường của chúng tôi là nó đảm bảo ổn định và mang cái tính bền vững lâu dài.
Xây dựng các chuỗi sản phẩm nông sản mang thương hiệu vùng cao là cách để Quảng Ngãi vừa đưa ra thị trường.
Các nông sản hữu cơ an toàn với sức khỏe người tiêu dùng, vừa giúp người dân địa phương tăng thu nhập, xóa đói giảm nghèo bền vững.